Mặc dù nhận được sự ủng hộ của người dân ngay từ những ngày đầu, luật phòng chống tác hại rượu bia cũng như Nghị định 100/2019 về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt có hiệu lực. Thế nhưng vẫn còn đó rất nhiều những ý kiến phản biện về các quy định này.
Tuy nhiên, theo ý kiến của các cơ quan chức năng, chính sách về hạn chế sử dụng rượu bia chắc chắn sẽ nhanh chóng đi vào đời sống và phát huy tốt hiệu quả.
Theo Bộ Y tế, trong 5 năm gần đây, tỷ lệ sử dụng rượu bia bình quân đầu người ở Việt Nam từ 6,6 lít tăng lên 8,3 lít và là nước có tốc độ sử dụng rượu bia gần 45%, ở mức nguy hại tương đối lớn.
Việc sử dụng rượu bia bừa bãi đã gây ra nhiều hệ lụy. Rượu bia là nguyên nhân của 30 bệnh và là cấu thành của 200 mã bệnh.
Riêng về giao thông, theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, 36,2% tai nạn giao thông liên quan đến rượu bia là những vụ do nam giới gây ra. Tác hại về kinh tế thì riêng cái tai nạn về giao thông thì đã chiếm 1% GDP của Việt Nam, tương đương với cái.
rượu bia là một trong những vụ do nam giới gây ra
Tại cuộc tọa đàm quy định mới về sử dụng rượu bia và tăng nặng mức hình phạt vi phạm giao thông, nhiều ý kiến đã cho rằng việc luật phòng chống tác hại rượu bia ra đời cùng với Nghị định 100/2019 về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt đã hỗ trợ nhau rất lớn trong việc thực thi chính sách.
Chỉ trong một tuần triển khai luật và nghị định thì người dân đã ý thức hơn trong việc sử dụng rượu bia, dù rằng vẫn còn băn khoăn về mức phạt quá cao hay là ăn hoa quả, uống thuốc tây liệu có xảy.
Ra nồng độ cồn trong khi kiểm tra. Người điều khiển phương tiện có sử dụng rượu bia hay không thì không ai hết, chính là người điều.
Phương tiện nếu một khi bạn tham gia giao thông, bạn không sử dụng bia, bạn chấp hành tất cả nghiêm các quy định của luật giao thông thì bạn chắc chắn rằng là chúng tôi, những người mà thực thi nhiệm vụ, những lực lượng chức năng thì không bao giờ xử lý bạn. Mà đương nhiên là một cái chúng tôi phải tôn trọng cái thực tế khách quan. Thế người tham gia giao thông khi bị lực lượng cảnh sát giao thông hay lực lượng chức năng khác mà dừng lại để xử lý về nồng độ cồn có được phép là thổi lại, và chúng tôi cũng luôn luôn sẵn sàng tạo điều kiện để cho người dân thử lại lần thứ hai nếu trong trường hợp anh ta muốn chứng minh rằng là tôi không uống rượu bia, nhưng mà tôi bị ảnh hưởng bởi những cái yếu tố khác bên ngoài. Vụ An toàn giao thông, Bộ Giao thông Vận tải cũng khẳng định Nghị định 100/2019 không trái luật giao thông đường bộ và trong nguyên tắc xây dựng văn bản pháp luật, nghị định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông rất rộng.
Căn cứ chủ yếu bám vào luật giao thông đường bộ là chính, là văn bản có yếu tố quyết định và không trái các luật khác.
Vì vậy khi được người dân đồng tình ủng hộ, luật đi vào cuộc sống thì chắc chắn sẽ phát huy hiệu quả, giảm thiểu được nhiều hệ lụy, nhất là tai nạn giao thông.